các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mời quý vị và các bạn cùng với chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Ngày 18 tháng 5, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội gây rối trật tự công cộng trong vụ đoàn rước dâu bằng xe sang.
dừng đỗ trên tuyến đường trục Bắc Nam để chụp ảnh.
Trong đó, hai người bị khởi tố và tạm giam tội gây dối trật tự công cộng.
Theo quy định tại khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự gồm Phạm Đức Hải, sinh năm 1996, thường gọi là Hải Idol.
Trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương. Vương Đình Trường, sinh năm 2004, trú tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Năm, sinh năm 1999, trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương và Phạm Ngọc Phong, sinh năm 1994.
Trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, bị khởi tố tội gây dối trật tự công cộng.
theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Theo cơ quan chức năng, chiều ngày 21 tháng 4, tranh thủ đám cưới của Nguyễn Văn Nam, Hải đưa ra ý tưởng.
Dàn hàng ngang 4 xe BMW, Porsche, Mercedes, Range Rover, xe đi thuê, giữa đường trên trục Bắc Nam.
Qua xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc để chú rể và cô dâu chụp ảnh, quay phim, phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Thu hút hàng trăm nghìn lượt tương tác.
Sự việc làm ách tắc giao thông tại khu vực trên và gây bức xúc cho người tham gia giao thông.
Người dân địa phương và gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội trên không gian mạng.
Cảnh sát sau đó tạm giữ giấy phép lái xe ô tô của bốn người trên và tạm giữ ô tô nhãn hiệu Mercedes F4.
Không gắn biển số để sang minh xử lý.
Sau thông tin này, nhiều người đặt câu hỏi về số phận của chiếc xe Mercedes S400 trong vụ án.
Liệu chủ nhân có được nhận lại luôn hay bao lâu mới được nhận lại?
Luật sư Hà Thị Khuyên, trưởng văn phòng luật sư Nhân Chính cho biết.
Chiếc Mercedes S400 đang bị tạm giữ trong vụ án liên quan đến Hải Idol.
Sẽ được xác định là vật chứng của vụ án.
Vì vậy, việc trao trả chiếc xe Mercedes F400 cho ai sẽ được xác định theo quy định về xử lý vật chứng.
Quy định tại điều 106 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Cụ thể, điều 106 quy định, việc xử lý vật chứng do cơ quan điều tra.
Cơ quan được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra quyết định nếu vụ án được đình chỉ ở giai đoạn điều tra.
Do Viện Kiểm sát quyết định nếu vụ án được đình chỉ ở giai đoạn truy tố.
Do Chánh án tòa án quyết định nếu vụ án được đình chỉ ở giai đoạn chuẩn bị xét xử.
Do hội đồng xét xử quyết định nếu vụ án được đưa ra xét xử.
Việc thi hành quyết định về xử lý vật chứng phải được ghi vào biên bản.
Về xử lý vật chứng, pháp luật quy định, nếu vật chứng là công cụ, phương tiện phạm tội.
Vật cấm tàng trữ lưu hành sẽ bị tịch thu, nộp ngân sách nhà nước hoặc tiêu hủy.
Vật chứng là tiền bạc hoặc tài sản do phạm tội mà có sẽ bị tịch thu, nộp ngân sách nhà nước.
Vật chứng không có giá trị hoặc không sử dụng được thì bị tịch thu và tiêu hủy.
Theo luật sư Khuyên, khoản 1 điều 106 Bộ luật Tố tụng hình sự cũng quy định.
Trong quá trình điều tra, truy tố, xét xử, cơ quan người có thẩm quyền trả lại ngay tài sản đã thu giữ.
Tạm giữ nhưng không phải là vật chứng cho chủ sở hữu hoặc người quản lý hợp pháp tài sản đó.
Trả lại ngay vật chứng cho chủ sở hữu hoặc người quản lý hợp pháp nếu xét thấy không ảnh hưởng đến việc xử lý vụ án và thi hành án.
Vật chứng thuộc loại mau hỏng hoặc khó bảo quản có thể được bán theo quy định của pháp luật.
Trường hợp không bán được sẽ tiêu hủy.
Đối chiếu quy định pháp luật nêu trên, hiện nay không quy định thời gian bao lâu phải trả lại vật chứng.
Vì thế, cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án sẽ tiến hành giải quyết vụ án theo thời gian luật định.
Và vật chứng có thể được trả cho phía bị hại là chủ sở hữu chiếc xe trong quá trình điều tra truy tố xét xử.
Trường hợp nếu muốn nhận lại chiếc xe Mercedes F400, chủ sở hữu tài sản có thể làm đơn gửi cơ quan chức năng.
Để trình bày nguyện vọng và chứng minh mình là chủ sở hữu hợp pháp chiếc xe.
Nếu xét thấy việc trả lại vật chứng không làm ảnh hưởng đến việc giải quyết vụ án và thi hành án về sau.
Có thể yêu cầu chủ sở hữu chiếc xe Mercedes S400 sẽ được cơ quan chức năng cân nhắc giải quyết.
Luật sư Khuyên thông tin, đây là vụ án hình sự nên việc trả lại xe sẽ theo quy định xử lý vật chứng.
Nhưng nếu vật chứng vi phạm các quy định hành chính, trước khi trả lại vẫn có thể ra quyết định xử phạt tiền.
Và tịch thu nếu vi phạm điểm A khoản 4, điểm B khoản 6, điều 16 Nghị định số 100/2019 NDCP và Nghị định 123/2021 NDCP.
Thông tin Hải Idol bị khởi tố được dân mạng quan tâm.
Nhiều người cho rằng đó là cái giá phải trả.
Cho việc xem thường những quy định của pháp luật.
Hành vi của Hải Idol và các đối tượng có liên quan vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn giao thông.
Gây ủn tắc giao thông trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Nhiều người sử dụng mạng xã hội đã để lại hàng nghìn lượt bình luận, bày tỏ bức xúc.
Bất bình khi xem đoạn video clip của Hải Idol và đồng bọn đăng lên.
Hành vi của các đối tượng làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự địa phương, tạo dư luận xấu trong xã hội.
Một tài khoản chia sẻ.
Phút chốc bốc đồng thì bây giờ phải nhận hậu quả thôi.
Cái gương của Ngọc Trinh vừa mới đó mà không sáng mắt ra.
Người xem khác bình luận.
Không xử nặng thì xã hội có mà loạn, cứ nghĩ có tí tiền thích làm gì thì làm.
Làm gì thì làm nhưng phải tuân thủ pháp luật.
Chứ đừng nghĩ có một tí ảnh hưởng thì coi trời bằng vung.
Trước khi bị ra quyết định khởi tố.
Hải Idol từng nổi tiếng trên nền tảng TikTok.
Tài khoản của Hải Idol sở hữu hơn 120.000 lượt theo dõi với nhiều clip đạt triệu lượt xem.
Chính vì vậy, nhiều người cho rằng cần xử lý những trường hợp này để làm gương.
Vì nếu không sẽ tác động không nhỏ đến giới trẻ.
Không ít cư dân mạng bất bình trước những hành vi xem thường pháp luật của một số nhà sáng tạo nội dung.
Bởi trước Hải Idol, Ngọc Trinh từng bị bắt tạm giam.
Cũng vì tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng nêu quan điểm về vụ việc, nghệ sĩ Quốc Thảo cho rằng.
Dù là nghệ sĩ hay tiktoker thì cũng là công dân nên phải tuân thủ pháp luật.
Nam nghệ sĩ cho biết, chuyện đậu xe giữa đường để chụp ảnh gây sốt.
Tạo hiệu ứng trên mạng thì quá tệ, không thể chấp nhận được.
Những người như vậy xem thường tính mạng của mình và những người khác.
Vi phạm đến quy định công cộng.
Với ông, việc dừng xe như vậy rất nguy hiểm, đó là thái độ ngang tàn, xem thường pháp luật.
Theo nghệ sĩ Quốc Thảo, những trường hợp như Hải Idol cần phải xử lý nghiêm để làm gương.
Ông cũng đặt vấn đề, người dân nếu thấy có trường hợp vi phạm pháp luật.
Cần phối hợp với cơ quan chức năng để xử lý.
Nam nghệ sĩ thẳng thắn, mình phải làm sao để không cho họ đạt được mục đích.
Và người khác thấy rằng làm như vậy không mang lại lợi ích gì.
Bởi có nhiều người thấy mình có tiền cứ làm cho đã rồi đóng phạt, như vậy là không được.
Trước đó khoảng 14 h ngày 21 tháng 4.
Tại đường trục Bắc Nam, địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia.
Lộc, tỉnh Hải Dương, có đoàn xe rước dâu không đeo biển số.
Dừng đỗ xe trên lòng đường để quay phim chụp ảnh cưới.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, gây xôn xao dư luận xã hội.
Theo công an, trong vụ việc trên, cả bốn đối tượng bị khởi tố đều có liên quan.
Ở các mức độ khác nhau đến việc thực hiện hành vi sử dụng xe ô tô đỗ xe giữa đường.
Đây là một cái kết rất đắng mà Hải Idol cùng với các đối tượng liên quan.
Phải chịu trách nhiệm cho hành vi ngông nghênh, coi thường pháp luật.
gây bức xúc trong dư luận xã hội của mình.
Và đây cũng là bài học lớn, không chỉ riêng cho Hải Idol và các đối tượng liên quan.
Mà còn chung cho rất nhiều người.
Bởi trong thực tế, việc cá nhân có hành vi coi thường pháp luật.
Trong việc sử dụng và điều khiển phương tiện giao thông kiểu không mang biển số.
Dừng đỗ bất chấp quy định gây nguy hiểm cho người đi đường.
theo kiểu đường của ta như Hải Idol là không phải hiếm.
Vấn đề nữa đáng bàn trong trường hợp này là chữ idol, thần tượng.
Mà nhiều người tự phong cho mình trên mạng xã hội.
Trong thực tế, Phạm Đức Khải tự phong mình là idol, thần tượng.
Khi có một chút tiếng tăm trên mạng xã hội nhờ sở hữu shop thời trang đình đám.
Nằm tại thôn Kênh Chiều, xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó là tài khoản mạng xã hội với cả trăm nghìn người theo dõi.
Hàng triệu lượt thích và thường xuyên xuất hiện trên các live stream.
Video YouTube thu hút lượng lớn người xem.
Tuy nhiên, thay vì làm gương sáng cho người khác.
đặc biệt là giới trẻ theo dõi mình trên mạng xã hội.
Thì idol thần tượng này lại là một tấm gương lem luốc khi có hành vi coi thường pháp luật.
Đáng nói, những idol tự phong với hình ảnh lem luốc như Phạm Đức Hải.
Thời gian qua cũng xuất hiện rất nhiều ở trong Nam ngoài Bắc.
Mà gần đây là Quân Idol, cũng tự phong ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Quanh năm khoe sự giàu có với nhiều chiếc xe sang, biển số đẹp.
Thần tượng này mới đây cũng bị cơ quan chức năng lột mặt nạ.
Khi bắt giữ khởi tố, truy tố với nhiều tội danh.
Trong đó có tội danh liên quan đến buôn bán ma túy.
Ai cũng có quyền tự phong, tự nhận mình là idol của ai đó.
Với một nhóm người nào đó trên mạng xã hội để thỏa mãn cảm xúc cá nhân.
Điều này pháp luật không cấm, nhưng idol thần tượng nào?
Thần tượng to lớn đến đâu cũng không được phép đứng trên pháp luật.
Và những thần tượng tự phong như Hải Idol, Quân Idol.
Cần phải được pháp luật lột mặt nạ, trừng trị nghiêm khắc để làm gương.
Với hành vi cố ý vi phạm quy định pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông.
Liệu Hải Idol sẽ đối diện với hình phạt nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.